Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, trong lúc băng qua giao lộ, một xe tải đã húc bay hàng loạt xe máy làm nhiều người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào chiều qua ngày 6 tháng 1 tại giao lộ quốc lộ 1 liên khu 45 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Vào thời điểm trên, dòng phương tiện xe máy đang di chuyển qua giao lộ liên khu 4 5 trên quốc lộ 1.
Lúc này chiếc xe tải mang biển số 54 Z 1140 bất ngờ lao đến rồi húc bay nhiều xe máy đang đi phía trước.
Vụ việc làm một người phụ nữ nguy kịch và được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Các nạn nhân còn lại may mắn chỉ bị thương nhẹ nhưng tâm trạng hoảng loạn.
Tại hiện trường, 5 xe máy nằm ngổn ngang trên đường, giao thông qua khu vực bị ùn xe kéo dài.
Công an quận Bình Tân sau đó có mặt xử lý hiện trường, đo nồng độ cồn tài xế xe tải để xử lý theo quy định.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ xe.
Điên đâm liên hoàn khiến 4 người thương vong ở Hà Đông, Hà Nội xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Hiện đã xác định được danh tính tài xế gây tai nạn.
Người được cho là đã điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 30A 54275 gây ra vụ tai nạn liên hoàn.
Là Trần Ngọc Anh, chú tại phường Phú Đô, Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Theo công an quận Hà Đông, tài xế này vẫn chưa đến trình diện.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 1 tại khu vực vòng xuyến Mậu Lương, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Xe ô tô mang biển kiểm soát.
A 54275 mất lái va chạm với ô tô mang biển kiểm soát 30 A 62047 đang lưu thông cùng chiều.
Rồi tiếp tục va chạm với ba chiếc xe máy khác.
Vụ va chạm đã khiến cho hai vợ chồng đi xe máy tử vong tại chỗ, hai người đi xe máy khác bị thương nặng.
Vào ngày 6 tháng 1, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Cơ quan này vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Ngô Trí Đức, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Nguyên thành viên Hội đồng đầu tư Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín, Ngân hàng Đại Tín, chi nhánh Sài Gòn.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm 2010 đến tháng 2 năm 2012, Ngô Trí Đức là giám đốc chi nhánh Sài Gòn của Ngân hàng Đại Tín.
Đã buông lỏng quản lý, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ, dẫn đến việc Vũ Thị Như Thảo, phó giám đốc, Ngô Thị Ngân, thủ quỹ.
Và một số nhân viên phòng kế toán, phòng ngân quỹ của chi nhánh lập và hạch toán thu khống tiền mặt.
Vào kho quỹ. Sau đó chi khống tiền mặt theo các chứng từ giải ngân các khoản vay của công ty Phương Trang, đẩy dư nợ cho công ty này.
Sau đó Ngô Thị Ngân đã rút tiền mặt từ ngân hàng nhà nước nhưng không đem về nộp kho quỹ ngân hàng theo lệnh điều chuyển vốn.
Mà đem số tiền đến phòng làm việc của Hứa Thị Phấn giao cho khách hàng, gây thiệt hại cho ngân hàng Đại Tín hơn 5.100 tỷ đồng.
Trong 2 ngày, ngày bốn và ngày năm tháng 1, Công an Bắc Giang đã bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển.
Mua bán ma túy với số lượng lớn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Chu Tất Thành sinh năm 1994, Lê Khắc Công sinh năm 1992.
Cả hai cùng là người ở huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An và Nguyễn Thị Thắm sinh năm 1992 là người ở huyện Yên Thế, Bắc Giang.
Tăng vật thu được là 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, gần 3 viên ma túy tổng hợp, hai xe ô tô, 11 điện thoại di động, gần 150 triệu đồng và một số vật dụng khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đã tạm giữ ba đối tượng trên để điều tra mở rộng.
Công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa tiến hành kiểm tra nhà của Vũ Văn Quyết.
Trú tại tổ 1 khu Đá Bạc, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, phát hiện và thu giữ 67,5 kg pháo nổ các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ tại nhà của Vũ Văn Quyết 22 hộp pháo giàn, 13 bánh pháo bánh và 700 quả pháo trứng có tổng trọng lượng là 67,5 kg.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Quyết khai nhận đã mua số pháo trên của các đối tượng ở cửa khẩu Mong Cái về để sử dụng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ chức năng vừa phát hiện tàu sắt mang số hiệu TG 13999 có tải trọng khoảng 150 tấn và một tàu sắt không mang số hiệu có tải trọng 32 tấn đang khai thác cát trên sông Cổ Chiên thuộc địa bàn xã Thành Thới A, huyện Mỏ Cày Nam. Thời điểm kiểm

Các chương trình tiếp theo trên antv.